Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ C66 Bộ Công an vừa có công văn yêu cầu các đơn vị trực thuộc.
Ra soát lại công tác phòng chống cháy nổ của các hộ kinh doanh sản xuất nhỏ lẻ.
Sau hàng loạt các vụ cháy nổ gây thiệt hại về người và tài sản trên cả nước.
Theo đó, nhằm kiềm chế sự gia tăng về số vụ và thiệt hại do cháy nổ gây ra, góp phần bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đề nghị giám đốc công an, cảnh sát phòng cháy chữa cháy các tỉnh, thành phố.
Chỉ đạo triển khai một số biện pháp, trong đó tập trung bảo đảm các điều kiện về an toàn phòng cháy chữa cháy đối với khu dân cư.
Xây dựng ban hành bộ tiêu chí an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn, cứu hộ đối với nhà ở, nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Hộ sản xuất kinh doanh nhỏ lẻ trong các khu dân cư làng nghề.
Công văn cũng nêu rõ, công an cảnh sát phòng cháy chữa cháy các tỉnh, thành phố tổ chức giả soát, nắm chắc số hộ sản xuất kinh doanh nhỏ lẻ.
Hộ gia đình kết hợp sản xuất kinh doanh không thuộc diện quản lý nhà nước về phòng cháy chữa cháy, đôn đốc hướng dẫn chủ hộ.
Khắc phục ngay những sơ hở, thiếu sót về phòng cháy chữa cháy, đặc biệt phương án thoát nạn khi có sự cố cháy nổ xảy ra.
Thời gian gần đây, trên địa bàn cả nước đã xảy ra nhiều vụ cháy nhà dân, nhà ở, kết hợp sản xuất kinh doanh, hộ sản xuất kinh doanh nhỏ lẻ nằm trong khu dân cư.
Những vụ việc này đã gây hậu quả nghiêm trọng về người và tài sản.